Tại Hà Nội, Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức họp báo thông tin về kế hoạch triển khai dịch vụ.
Chuyển mạng viễn thông di động mặt đất giữ nguyên số.
Theo đó, dịch vụ sẽ được cung cấp trên toàn quốc và bắt đầu được triển khai từ ngày 16 tháng 11 năm 2015.
Theo Thứ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Phạm Hồng Hải.
Việc chuyển mạng này một mặt đem lại cho người dùng khả năng lựa chọn doanh nghiệp.
Cung cấp dịch vụ phù hợp với nhu cầu của mình trong khi vẫn giữ được số điện thoại.
Xóa bỏ rào cản phải thay số điện thoại mới, hạn chế những rắc rối khi thay đổi.
Mặt khác còn là động lực nâng cao năng lực cạnh tranh của các doanh nghiệp viễn thông.
Thông qua nâng cao chất lượng dịch vụ.
Đây có thể coi là một kênh phát triển thuê bao trong bối cảnh thị trường viễn thông di động đang dần bão hòa.
Trước mắt sẽ có 4 nhà mạng là Viettel, Mobile Phone, Vinaphone và Vietnam Mobile thực hiện thay đổi này.
Tại cuộc họp báo, các vấn đề liên quan đến phí chuyển mạng hay việc đảm bảo quyền lợi thuê bao di động.
Khi tiến hành đổi mạng cũng được đại diện Bộ Thông tin và Truyền thông trả lời làm rõ.
Theo đó, khi người dùng muốn chuyển đổi mạng thì phí chuyển đổi mạng tối đa là 60.000 cho một lần chuyển mạng.
Và không giới hạn số lần chuyển mạng.
Tuy nhiên, mỗi lần chuyển mạng phải cách nhau 90 ngày.
Theo kế hoạch, bắt đầu từ ngày 16 tháng 11 năm 2018 sẽ tiến hành triển khai dịch vụ chuyển mạng diễn thông di động mặt đất.
Giữ nguyên số cho các thuê bao trả sau của ba nhà mạng Viettel, Vinaphone và Mobile Phone.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2019.
Sẽ đồng loạt áp dụng chuyển mạng cho cả thuê bao di động trả trước và trả sau cho ba nhà mạng trên và Vietnam Mobile.